Tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu Quốc hội vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn đại biểu Quốc hội mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Trong không khí trang nghiêm và xúc động, các đại biểu thành kính dành một phút tưởng nhớ.
Đến Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại, người cha già của dân tộc Việt Nam.
Ngày mai, kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 sẽ chính thức khai mạc.
Cử tri và nhân dân cả nước gửi gắm niềm tin và kỳ vọng vào các đại biểu Quốc hội.
Sẽ làm tốt vai trò của mình là người đại diện cho ý chí và nguyện vọng của nhân dân.